Lợi dụng nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng trở lại sau dịch bệnh, các đối tượng tăng cường hoạt động buôn lậu hàng hóa.
Quay vòng hóa đơn để đối phó với lực lượng chức năng.
Và mới đây, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện tạm giữ trên 200 thùng me khô và bia nghi vấn là nhập lậu.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã tiến hành kiểm tra phát hiện tại nhà của ông Hồ Thanh Cầu.
Và ông Nguyễn Thanh Hải cùng chú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên có 159 thùng me khô và 42 thùng bia xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng tử, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Và hiện tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ số hàng hóa nói trên để tiếp tục xác minh làm rõ.